Bộ Y tế cho biết vừa có thêm 2 ca bệnh xét nghiệm dương tính với virus nCoV.
Hai bệnh nhân này đều có chung tiền sử dịch tễ, là mẹ ruột và em gái của bệnh nhân trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân này là một trong 7 người Việt Nam được công ty trách nhiệm hữu hạn Nihon Plus của Nhật Bản.
Cử sang Trung Quốc tập huấn tại thành phố Vũ Hán.
Hai bệnh nhân này đều có chung tiền sử dịch tễ là mẹ ruột và em gái bệnh nhân trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Một trong bảy người Việt Nam khác được công ty trách nhiệm hữu hạn Nihon Plus của Nhật Bản.
Cử sang Trung Quốc tập huấn tại thành phố Vũ Hán.
Cả hai bệnh nhân này đều phối hợp rất tốt cơ quan y tế sở tại thực hiện các biện pháp xử lý dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Ngày 4 tháng 2 năm 2020, qua việc giám sát và theo dõi sức khỏe người tiếp xúc gần.
Cơ quan y tế địa phương phát hiện hai trường hợp này xuất hiện các triệu chứng ho, mệt mỏi.
Cả hai trường hợp đã được đưa vào cơ sở y tế để cách ly và lấy mẫu bệnh phẩm.
Gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Kết quả cho thấy hai bệnh nhân dương tính với virus corona.
Hiện tại sức khỏe của hai bệnh nhân này ổn định.